Thưa quý vị, một nghiên cứu mới cho thấy nhiều người quá lo lắng về tác dụng phụ của vaccine COVID-19 đến nỗi.
Họ cảm nhận được những triệu chứng đó ngay cả khi được tiêm giả dược.
Có nhiều chuyên gia cho rằng 2/3 tác dụng phụ của vaccine COVID-19 là do con người tự tưởng tượng ra.
Theo đài Reuters của Nga, các nhà nghiên cứu tại Trung tâm Y tế Beth Israel thuộc trường đại học Harvard có trụ sở tại Boston cho biết.
Hầu hết tác dụng phụ của vaccine COVID-19 là do tự tưởng tượng ra vì quá lo lắng chứ không phải là do vaccine.
Các nhà khoa học đã thực hiện nghiên cứu trên 45.000 người, một nửa trong số đó được tiêm vaccine COVID-19 và một nửa tiêm giả dược.
Người tham gia không biết họ được tiêm vaccine hay giả dược.
những phản ứng phụ như nhức đầu mệt mỏi đau khớp xương
Mệt mỏi, đau khớp xương được thông báo ở cả nhóm người được tiêm giả dược và nhóm được tiêm vaccine.
Các nhà khoa học đã đưa ra kết luận rằng cảm giác khó chịu do lo lắng dù chỉ tiêm giả dược được gọi là hiệu ứng nocebo.
Và chiếm 3 phần tư tổng số tác dụng phụ của vaccine được báo cáo.
Cụ thể, có tới 35% người được tiêm giả dược cho biết gặp phản ứng phụ sau mũi 1 và 32% sau mũi 2.
Các trường hợp gặp phản ứng phụ được ghi nhận nhiều hơn trong nhóm tiêm vaccine.
Nhưng hiệu ứng nocebo chiếm 76.
Trường hợp này sau mũi 1 và 52% sau mũi 2.
Nghiên cứu đã được đăng trên tạp chí JAMA Network Open.
Các nhà khoa học lưu ý rằng, mặc dù lý do ngần ngại tiêm chủng rất đa dạng và phức tạp.
Nhưng lo ngại về tác dụng phụ tiềm ẩn từ vaccine COVID-19 dường như là yếu tố chính.
Họ khuyến nghị các chương trình tiêm chủng cộng đồng nên xem xét những phản ứng nocebo cao này.
Một trong những nhà khoa học tham gia nghiên cứu, giáo sư Ted Kaptchuk tại trường Y Harvard, giải thích rằng.
Các phản ứng chung như là nhức đầu, mệt mỏi được nhắc tới rất nhiều trong danh sách những phản ứng thường thấy của vaccine COVID-19.
Điều này có thể khiến cho nhiều người nghĩ rằng những cảm giác thông thường hàng ngày nói trên là do vaccine hoặc gây lo lắng đến mức.
Trở nên cực kỳ nhạy cảm với những dấu hiệu về phản ứng có hại trong cơ thể.
Ông Kapturk cho biết, bằng chứng cũng cho thấy thông tin này có thể khiến cho mọi người phân tích không chính xác những cảm giác cơ bản hàng ngày.
Phát sinh từ vaccine, gây ra nỗi sợ hãi và lo lắng.
Khiến cho mọi người quá cảnh giác với các biến cố bất lợi sau khi tiêm chủng.
Liệu bạn có bị tác dụng phụ của vaccine COVID-19 hay không.
Nhưng theo các chuyên gia, tác dụng phụ thường nhẹ và tồn tại trong thời gian ngắn, 12 đến 48 giờ.
Biết được các tác dụng phụ có thể giúp xử trí kịp thời và tránh những lo lắng mệt mỏi không cần thiết.
Nhưng có lẽ tin tức này sẽ quan trọng hơn khi chỉ có tác dụng với giới tính nữ quý vị ạ.
Một nghiên cứu được tài trợ bởi chính phủ Mỹ đã khẳng định.
Hiện tượng rối loạn kinh nguyệt nhẹ sau khi tiêm vaccine COVID-19 khiến cho nhiều quý cô băn khoăn.
Đúng là do vaccine nhưng hoàn toàn vô hại.
Theo Science Alert, công trình trên nhằm chống lại những thông tin sai lệch đang lan truyền trên mạng xã hội.
Bởi các thành phần chống vaccine với mục đích xấu.
Bài viết đăng trên tạp chí Obstetrics and Gynecology khuyên rằng.
Nếu là một phụ nữ vừa tiêm vaccine COVID-19 và nhận thấy có sự thay đổi nhẹ trong chu kỳ kinh nguyệt.
Hãy tin rằng bạn không cô đơn.
Đây là một tác dụng phụ khá phổ biến của vaccine COVID-19, nhưng nó lại rất đáng yên tâm.
Lý giải cho lời khuyên trên, tác giả chính Alison Edelman từ trường Đại học Khoa học và Sức khỏe Oregon của Mỹ cho biết.
Những tác động này là nhỏ và tạm thời.
Cụ thể, chu kỳ kinh nguyệt bị kéo dài thêm trung bình chưa tới một ngày, dựa theo kết quả nghiên cứu đối với 4.000 phụ nữ.
Kết quả cho thấy độ sai lệch chu kỳ trung bình rất nhỏ, chỉ 0,64 ngày ở liều thứ nhất.
Và 0,79 ngày ở liều thứ hai khi so sánh nhóm tiêm chủng và nhóm không tiêm chủng.
Phân tích về cơ chế, tiến sĩ Edelman cho biết.
Chúng tôi biết rằng hệ thống miễn dịch và hệ thống sinh sản có mối liên hệ với nhau.
Hệ thống miễn dịch có sự thay đổi, có thể tác động đến trục dưới đồi.
Tuyến yên, buồng trứng thì có thể gọi nôm na là đường cao tốc.
Về cách não của bạn giao tiếp với buồng trứng tử cung.
Do đó, những thay đổi có vẻ rõ ràng hơn khi việc tiêm phòng diễn ra sớm trong giai đoạn nang trứng.
Tức bắt đầu vào ngày đầu tiên của chu kỳ kinh nguyệt cho đến khi giai đoạn rụng trứng.
Một số phụ nữ đã tiêm hai mũi Pfizer trong cùng một chu kỳ.
Do đây là loại vaccine có thời gian giữa hai mũi ngắn nhất 3 tuần.
Nên có sự thay đổi rõ ràng hơn một chút, khoảng 2 ngày.
Tuy nhiên, có một điều mà bất kỳ phụ nữ nào cũng hiểu là việc chu kỳ kinh nguyệt thay đổi nhẹ.
Là hết sức bình thường trong suốt cuộc đời.
Bởi có rất nhiều dạng tác động có thể ảnh hưởng đến hệ nội tiết của họ.
Như do bệnh lý, việc dùng thuốc, stress.
Đối với việc tiêm vaccine, như chúng ta đã biết.
Sau khi giai đoạn hành nhẹ ban đầu, dấu hiệu của hệ miễn dịch đang được thay đổi.
Cơ thể sẽ sớm trở lại bình thường.
Tác dụng phụ nhỏ nhoi ở phụ nữ này cũng như vậy.
Đối với nhóm phụ nữ được nghiên cứu, tác dụng phụ tạm thời này đã biến mất hẳn vào những chu kỳ sau.
Nó có tác dụng khác đáng lo hơn như là sốt kéo dài, đẫm mồ hôi.
Bạn sẽ có thể báo cáo các tác dụng phụ đáng ngờ cho cơ sở cung cấp dịch vụ chủng ngừa.
Hoặc là chuyên gia chăm sóc sức khỏe.
Sau đó hãy lập tức đến ngay cơ sở điều trị gần nhất để khám và điều trị.
Còn nếu bạn đang gặp phải tình huống bên trên như là rối loạn kinh nguyệt hoặc đau đầu nhẹ.
Không nên quá lo lắng các bạn nha.
Theo những nghiên cứu hiện có, nếu dùng vaccine Pfizer để tiêm mũi 3.
Sau khi đã tiêm mũi 2 AstraZeneca, có lẽ tác dụng phụ sẽ nặng hơn một chút.
nhưng không đáng lo ngại.
Hơn nữa, lợi ích của mũi tăng cường là rất lớn khi tăng mạnh khả năng bảo vệ trước COVID-19.
Nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy.
Trong số những người được tiêm mũi 1 là AstraZeneca, mũi 2 là Pfizer.
Có khoảng 78% bị mệt mỏi so với 53% số người tiêm đủ hai mũi Pfizer.
Trong khi đó, khoảng 65% những người tham gia nghiên cứu bị đau đầu.
Khi tiêm trộn AstraZeneca với Pfizer.
Những triệu chứng khác như là đau khớp, sốt và đau nhức cơ cũng có tỷ lệ tương tự.
Nhìn chung, tác dụng phụ không kéo dài, thông thường chỉ trong khoảng 2 ngày.
nghiên cứu trên astrazeneca
Không xét đến tác động của mũi ba, tức là mũi vaccine tăng cường.
Tuy nhiên, nó cũng cho thấy nếu sử dụng cùng loại vaccine để chích mũi ba.
Tác dụng phụ có thể ít hơn so với đổi sang vaccine khác nếu hai loại này khác công nghệ.
Dù có thể có tác dụng phụ, lợi ích của việc tiêm mũi ba là có thật.
Một nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA được công bố gần đây cho thấy rằng.
Tuần sau khi tiêm liều tăng cường của Pfizer, khả năng bảo vệ khỏi nhiễm bệnh là 90.
Ở những người đã tiêm AstraZeneca trước đó.
Và 94% đối với Pfizer.
Dù chưa có dữ liệu về khả năng bảo vệ chống nhập viện hay là tử vong sau mũi ba.
Giáo sư Wei Shan Lim thuộc Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng và miễn dịch Anh cho rằng.
Tỷ lệ nhiễm này có lẽ còn cao hơn 93.
Nhìn chung, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm ba mũi là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp phải các triệu chứng như là tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ngoài ra, một số người tiêm liều 3 báo triệu chứng nổi hạch dưới nách.
Nhưng đây là biểu hiện không đáng lo ngại vì nổi hạch là dấu hiệu bình thường.
Cho thấy cơ thể đang xây dựng lớp bảo vệ trước virus corona.
Tuy nhiên, những người không cảm thấy triệu chứng gì sau khi tiêm cũng không cần phải lo lắng.
Trang tin NPR dẫn lời giáo sư dịch tễ học Charles Baker nói rằng.
Nếu không thấy tác dụng phụ gì thì cũng không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Mà chỉ là phản ứng trong cơ thể của bạn không thể hiện ra ngoài mà thôi.
Vừa qua, một vài nghiên cứu mới tại Thụy Điển đã điều tra về độ hiệu quả.
Của việc tiêm phòng covid mười chín đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng.
Nhập viện và tử vong cho đến 9 tháng sau khi tiêm chủng.
Theo tờ News Medical tại Anh, vaccine đem lại cho người sử dụng đề kháng chống lại virus.
Và bảo vệ cơ thể khỏi nhiễm bệnh, trở nặng hoặc dẫn tới tử vong.
Kết hợp với việc tiêm thêm các loại vaccine đợt 2 và đợt 3.
Nhằm tăng khả năng miễn dịch, đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, với việc các biến thể mới của Covid-19 xuất hiện trên thế giới.
Cũng đã khiến cho mức độ hiệu quả của vaccine đang là một điều đáng lo ngại.
Đối với người dân cũng như là Bộ Y tế.
Trước đây, có rất nhiều bài viết về độ hiệu quả khi vaccine bắt đầu được sản xuất.
Và phân phối tiêm cho mọi người.
Mức độ hiệu quả của vaccine chỉ đạt được độ hiệu quả từ 4 tháng đầu.
Giảm dần về sau và hết hoàn toàn sau 6 tháng.
Tuy nhiên, những nghiên cứu đã chỉ ra độ hiệu quả sau 6 tháng lại rất ít.
Những nghiên cứu mới đây.
Tại Thụy Điển đã điều tra hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đối với nguy cơ nhiễm bệnh có triệu chứng.
Nghiên cứu từ Đại học Khoa học Công nghệ Hồng Kông HKUST và Đại học Melbourne của Úc.
Vừa công bố trên tạp chí Virus khẳng định rằng các tế bào T của hệ miễn dịch.
Một trong những tường thành quan trọng của cơ thể chống lại COVID-19.
Có hiệu quả trong việc tăng cường phản ứng miễn dịch chống Omicron.
Cho dù biến chủng này có nhiều đột biến.
Nếu bệnh nhân là F0 khỏi bệnh hoặc là người đã được tiêm chủng.
Kết quả phân tích hơn 1.500 đoạn protein của virus SARS-CoV-2.
Cho thấy biến chủng Omicron không có khả năng trốn tránh các tế bào T đã được huấn luyện.
Sau thời kỳ F hoặc sau tiêm chủng.
Không trốn được hệ miễn dịch có nghĩa là virus vẫn sẽ được loại bỏ hiệu quả.
Để giảm nguy cơ bị nhiễm bệnh hoặc giảm nguy cơ bệnh nặng.
Theo Medical Express, đây là một tin vui bởi trước đó nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại.
Các đột biến Omicron sẽ giúp nó dễ dàng thoát khỏi miễn dịch tự nhiên.
Ở F khỏi bệnh, gây tái nhiễm.
Hoặc làm giảm mạnh hiệu quả của vaccine.
Phó giáo sư Ahmed Abdul Qadir từ HKUST cho biết.
Quá trình phân tích cho thấy lượng đột biến có khả năng nhắm vào tế bào T của Omicron rất ít.
Và hơn một nửa trong số chúng được xác định là kẻ thua cuộc vẫn bị tế bào T nhìn thấy.
Những kết quả này cho thấy rằng khả năng mà Omicron thoát khỏi tế bào T.
Trên diện rộng là rất khó xảy ra.
Dựa trên dữ liệu của chúng tôi, chúng tôi dự đoán rằng các phản ứng mạnh mẽ.
Của tế bào T được tạo ra.

Trước đó sẽ tiếp tục bảo vệ chúng ta chống lại Omicron như đã làm với các biến thể khác.
Giáo sư Matthew Mackay từ Đại học Melbourne, đồng tác giả khẳng định.
Trước đó, một nghiên cứu từ Đại học Y tế và Khoa học Oregon OSHU của Mỹ.
Công bố trên tạp chí y học JAMA đã chứng minh được phản ứng miễn dịch chéo.
Chống lại mọi biến chủng khác của những người nhiễm xuyên miễn dịch bệnh COVID-19.
Còn gọi là nhiễm đột phá, tức thành F sau khi đã tiêm chủng.
Điều này có nghĩa là nếu bạn mắc COVID-19 xuyên miễn dịch bất kỳ biến chủng nào.
Bạn vẫn đề kháng tốt biến chủng đó lẫn các biến chủng khác.
Chứ không hề trần trụi và dễ dàng tái nhiễm biến chủng mới như nhiều người lo ngại.